Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng vừa có thư ngỏ các cá nhân, tổ chức, cộng đồng doanh nghiệp.
Về việc sử dụng cổng dịch vụ công quốc gia phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân và doanh nghiệp trong bối cảnh dịch bệnh covid.
Thời gian qua, việc triển khai cung cấp dịch vụ công trực tuyến Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã đạt được những kết quả bước đầu tích cực.
Sau gần 4 tháng đi vào hoạt động, đã có trên 23.000 hồ sơ xử lý thành công trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Từ 8 nhóm dịch vụ công tại thời điểm khai trương, đến nay Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã cung cấp 228 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, toàn thể dân tộc Việt Nam.
Hãy cùng chung sức đồng lòng vượt qua mọi khó khăn thách thức để chiến thắng đại dịch COVID-19.
Và chỉ thị số 16 ngày 31 tháng 3 của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ trân trọng đề nghị các cá nhân, tổ chức và cộng đồng doanh nghiệp có nhu cầu giải quyết thủ tục hành chính.
Sử dụng dịch vụ công trực tuyến, hãy truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia để đăng ký tài khoản và thực hiện theo hướng dẫn tại địa chỉ.
Việc hưởng ứng của cá nhân, tổ chức và cộng đồng doanh nghiệp sẽ giúp phát huy tối đa lợi thế từ các hệ thống thông tin chính phủ điện tử.
Do Văn phòng Chính phủ và các bộ cơ quan địa phương triển khai thời gian qua, bảo đảm đáp ứng yêu cầu thiết yếu trong hoạt động sản xuất.
Kinh doanh của người dân và doanh nghiệp, hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm do dịch COVID-19 gây ra.